Mô hình cổng trường an toàn giao thông tại thành phố Đà Nẵng là sự tiếp nối của phong trào vì cổng trường bình yên do ngành giáo dục và đào tạo các cấp phát động, đã và đang mang lại nhiều tín hiệu khả quan, từng bước góp phần giải quyết ùn tắc giao thông ở cổng trường mỗi giờ tan tầm.
Hiệu quả của mô hình không chỉ dừng lại ở khu vực trung tâm thành phố mà còn lan tỏa mạnh mẽ đến cả vùng nông thôn trên địa bàn, ghi nhận tại một xã thuộc huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Trước đây phần đường trước cổng trường đã chật hẹp lại có nhiều phương tiện lưu thông, nhất là vào giờ tan học, nhiều học sinh không có chỗ chen chân, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn.
Tuy nhiên, kể từ khi thực hiện mô hình cổng trường an toàn giao thông, tại các trường học đã góp phần nâng cao nhận thức của người dân, các phương tiện tham gia giao thông, nhờ đó tình trạng ùn tắc giảm đáng kể.